Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, khi tình hình dịch cả nước đang có diễn biến phức tạp.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, các ca nhiễm COVID-19 cộng đồng liên tục tăng.
Trước tình hình đó mà một số người dân vẫn còn thiếu ý thức, lơ là trong việc phòng chống dịch.
Như người đàn ông đã có vợ và ba con tại xã Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ, Bà Rịa Vũng Tàu.
Nhưng vẫn sang nhà nhân tình chơi rồi bị nhiễm COVID-19, lây lan cho hơn 20 người và hơn 200 người phải đi cách ly tập trung.
Vậy người đàn ông đó phải chịu mức phạt bao nhiêu cho sự chủ quan, lơ là của mình trong diễn biến căng thẳng của dịch bệnh?
Quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu kỹ hơn về sự việc này.
Hai tỉnh Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu đều thực hiện giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh trong khoảng cuối tháng 9 đầu tháng 10.
Nhân Nguyễn Văn Hờ E, 30 tuổi, trú tại phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ, đã có vợ con.
Vẫn đến nhà chị N T M L, 31 tuổi, trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai để chung sống với chị này.
Tại đây anh E tiếp xúc với nhiều người trong gia đình chị L.
Trước khi quay lại phường Mỹ Xuân ngày 29 tháng 9. Đáng chú ý, anh này tự ý đi lại giữa hai khu vực giãn cách xã hội.
Mà không tự giác khai báo y tế, cách ly tại nhà mà liên tục đi lại, ăn nhậu với nhiều người.
Đến ngày 2 tháng 10, một người thân của chị L nhiễm Covid-19 nên chị này báo E để kiểm tra và có biện pháp cách ly phòng ngừa dịch.
Xong anh này bỏ ngoài tai vẫn đi lại lung tung nhiều nơi.
Đến ngày 4 tháng 10, anh này bị phát hiện dương tính với ncov.
Liên quan chuỗi lây nhiễm nhà chị NTML vì không khai báo y tế, không tự cách ly.
Coi thường dịch bệnh của E gây ra chuỗi lây nhiễm ở khu phố cho khoảng 20 người và hơn 200 F1 phải đi cách ly.
Tập trung. Sau khi E điều trị khỏi bệnh, ngày 14 tháng 10, anh này xuất viện và theo quy định phải về tự cách ly tại nhà 14 ngày tiếp theo.
Nhưng không về nhà mình mà đến nhà chị L sinh sống.
Ngày 13 tháng 11, cơ quan chức năng đã tiến hành khởi tố bắt giam anh E.
Để điều tra về tội làm lây lan bệnh dịch truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Theo quy định tại Điều 240 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Điều 240 tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Người nào thực hiện một trong các hành vi sau đây làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Thì bị phạt tiền từ 50 triệu đồng đến 200 triệu đồng hoặc bị phạt tù từ 1 năm đến 5.
A. Đưa ra hoặc cho phép đưa ra khỏi vùng có dịch bệnh động vật, thực vật, sản phẩm động vật, thực vật.
Hoặc vật phẩm khác có khả năng lây truyền dịch bệnh nguy hiểm cho người, trừ trường hợp pháp luật có quy định khác.
B. Đưa vào hoặc cho phép đưa vào lãnh thổ Việt Nam động vật.
Thực vật hoặc sản phẩm động vật thực vật bị nhiễm bệnh hoặc mang mầm bệnh nguy hiểm có khả năng lây truyền cho người.
C. Hành vi khác làm lây lan dịch bệnh nguy hiểm cho người.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 5 năm đến 10 năm.
A. Dẫn đến phải công bố dịch thuộc thẩm quyền của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh hoặc Bộ trưởng Bộ Y tế.
B. Làm chết người.
Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 10 năm đến 12 năm.
A. Dẫn đến phải công bố dịch thuộc thẩm quyền của Thủ tướng Chính phủ.
B. Làm chết hai người trở lên.
Người phạm tội có thể bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 100 triệu đồng, cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 đến 5 năm.
Thưa quý vị, có thể thấy hành vi của người đàn ông trên đã có ảnh hưởng lớn tới nhiều người khác.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn ra căng thẳng nhiều ngày qua tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cụ thể, liên tục nhiều ngày vừa qua.
địa phương này ghi nhận số ca mắc
Ca mắc tăng cao. Điều này cho thấy dịch COVID-19 đã xâm nhập sâu trong cộng đồng.
Theo báo cáo mới nhất từ Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong những ngày qua, số ca mắc Covid-19 tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tiếp tục tăng cao.
Chủ yếu là các ca ghi nhận trong cộng đồng, đặc biệt ngày 13 tháng 11 có đến 223 ca mắc mới.
Trong đó có 148 ca trong cộng đồng, còn lại là các ca trong khu cách ly, phong tỏa.
đây là những ca mắc tăng cao
Đây là ngày ghi nhận số ca mắc cao nhất từ khi tỉnh nới lỏng nhiều hoạt động.
Như vậy, trong những ngày gần đây, Bà Rịa Vũng Tàu liên tục ghi nhận số ca mắc tăng cao.
Cụ thể, ngày 10 tháng 11 toàn tỉnh ghi nhận 191 ca mắc, ngày 11 tháng 11 ghi nhận 185 ca mắc.
Và ngày 12 tháng 11, toàn tỉnh ghi nhận 177 ca mắc.
Tính từ khi tỉnh xuất hiện ca nhiễm SARS-CoV-2 ngày 28 tháng 6 đến nay là 6.283 ca.
Trung tâm kiểm soát bệnh tật.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đánh giá phân loại cấp độ dịch.
Cụ thể có 65 xã phường thị trấn chiếm 78,3% thuộc cấp 1 nguy cơ thấp vùng xanh.
Có 14 xã phường thị trấn chiếm 16,9% thuộc cấp 2, nguy cơ trung bình vùng vàng.
Có 4 xã phường thuộc cấp 3 nguy cơ cao vùng cam.
Tỉnh không có các xã phường thị trấn nằm trong vùng nguy cơ rất cao cấp 4.
Hiện nay theo đánh giá cấp độ dịch, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vẫn là địa phương cấp một.
Nguy cơ thấp vùng xanh.
Theo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, trước thực trạng số ca mắc mới ghi nhận ngoài cộng đồng tăng cao.
Trong đó nhiều ca ghi nhận từ ngoại tỉnh.
Trong các doanh nghiệp kinh doanh sản xuất đã phản ánh thực tế dịch bệnh trên địa bàn tỉnh.
Vẫn đang diễn biến phức tạp và đang xâm nhập sâu trong cộng đồng.
Đánh giá nguyên nhân, địa phương cho rằng xuất phát từ sự chủ quan của một số người dân, doanh nghiệp.
Chưa thực hiện đầy đủ, triệt để công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Công tác tuyên truyền vận động người dân về thực hiện biện pháp phòng chống dịch có địa phương.
Thực hiện chưa tốt, chưa đầy đủ, nhất là việc khai báo y tế khi về tỉnh.
Chưa xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, dẫn đến tình trạng một số người vào tỉnh.
Chưa thực hiện khai báo y tế và cách ly đúng quy định để dịch lây lan trong cộng đồng.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu các đơn vị, người dân và doanh nghiệp.
Phải tuyệt đối cảnh giác, không chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Việc mở cửa kinh tế, hoạt động kinh doanh du lịch.
Phải tiếp tục thực hiện trên nguyên tắc kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Thích ứng linh hoạt, an toàn, đến đâu mở cửa đến đó, theo đúng tinh thần nghị quyết 128.
Trong cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố Vũng Tàu kết nối trực tuyến.
Với 17 phường xã về nội dung tăng cường phòng chống dịch trên địa bàn mới đây.
Ông Trần Đình Khoa, Bí thư Thành ủy Vũng Tàu đã yêu cầu tất cả các phường.
Xã tập trung kiểm soát khu vực nguy cơ như phòng trọ, chợ và đưa ra giải pháp.
Phương án xử lý cho.
Từng khu vực. Mặt khác, các phường xã cần có quy định cụ thể và có công cụ quản lý chặt chẽ.
Đối với các trường hợp cách ly F1 tại nhà để tránh lây nhiễm chéo.
Công an thành phố cần tăng cường xử phạt người dân ra đường không đeo khẩu trang.
Tụ tập đông người vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Đồng thời mở chiến dịch truyền thông để nâng cao ý thức của người dân trong phòng chống dịch.
Mặc dù trước tình hình dịch bệnh phức tạp, nhiều ca mắc mới trong cộng đồng.
Nhưng sau khi thành phố nới lỏng giãn cách với những chỉ đạo.
Liên quan tới phòng chống dịch, nhiều du khách khi đến Vũng Tàu vẫn quên mất đảm bảo quy định 5K.
Trong những ngày vừa qua, rất nhiều người từ thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương.
Đổ về thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vui chơi tắm biển.
Trừ các cơ sở thí điểm đón khách du lịch, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu các đơn vị kinh doanh.
Dịch vụ du lịch trên địa bàn tỉnh, không đón và phục vụ khách từ các địa phương này.
Nhằm đảm bảo công tác phòng dịch. Do vậy, khách du lịch đều đi về trong ngày.
Tuy nhiên, khi tham gia các hoạt động tại nơi công cộng, nhiều người còn thiếu ý thức.
Không thực hiện nghiêm quy định 5K trong phòng chống dịch như bỏ khẩu trang ra nói chuyện.
Ăn uống ngay tại nơi công cộng. Lực lượng chức năng đã tuần tra nhắc nhở và xử lý.
Nhưng tình trạng trên vẫn diễn ra. Nói thật, nhìn du khách vô tư nói chuyện.
Khi không đeo khẩu trang, ăn uống tại chỗ như vậy.
Chúng tôi rất lo nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh, nhất là đối với những người mưu sinh.
Ở bãi biển như lượm ve chai.
Chị Nguyễn Thị Hoài, ngụ thành phố Vũng Tàu lo lắng và mong muốn du khách có ý thức hơn.
Về việc thực hiện các biện pháp y tế đối với người từ địa phương khác về.
Tỉnh sẽ theo dõi chặt chẽ người dân từ các địa phương, khu vực có dịch vừa hết giãn cách.
Và căn cứ tình hình để thực hiện xét nghiệm cách ly phù hợp.
Cụ thể với người từ các địa phương, khu vực có dịch ở cấp độ 4, cấp độ 3.
Tương ứng với màu đỏ và màu cam. Nếu đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh.
Trong vòng 6 tháng thì thực hiện theo.
Dõi sức khỏe tại nhà trong vòng 7 ngày, xét nghiệm vào ngày thứ nhất.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe thì báo ngay cho cơ quan y tế.
Người chưa tiêm đủ liều vaccine tự theo dõi sức khỏe tại nhà nơi lưu trú 7 ngày.
Và tự theo dõi sức khỏe trong vòng 7 ngày tiếp theo, xét nghiệm vào các ngày thứ nhất.
Và thứ bảy kể từ khi về địa phương.
Người chưa tiêm vaccine sẽ thực hiện cách ly tập trung mười bốn ngày.
Thực hiện xét nghiệm theo quy định.
Người trở về từ địa phương dịch ở cấp độ 2 nếu đã tiêm đủ liều vaccine.
Và hết bệnh trong vòng 6 tháng thì theo dõi sức khỏe ngay tại nhà trong 14 ngày.
Người chưa tiêm hoặc chưa đủ liều sẽ cách ly tại nhà 7 ngày.
Và theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo.
Người cao tuổi có bệnh nền, phụ nữ mang thai, người dưới 18 tuổi chỉ cần cách ly tại nhà.
Và có người chăm sóc cách ly cùng.
Bên cạnh đó, công an vẫn sẽ duy trì các chốt kiểm soát ra vào tỉnh.
Nhưng việc hoạt động nhằm hướng dẫn người dân qua chốt thực hiện khai báo y tế.
Và di chuyển qua phần mềm.
VNIED hoặc bản giấy.
Người dân không cần xuất trình kết quả xét nghiệm sars cov hai khi qua chốt.
Thực hiện khai báo với công an xã, phường, thị trấn nơi cư trú, tạm trú trên các ứng dụng bc covid.
Sổ sức khỏe điện tử hoặc phần mềm VNIED.
Trường hợp không lưu trú qua đêm thì không cần khai báo.
Đối với hoạt động giao thông vận tải, yêu cầu tài xế và phụ xe vận chuyển hàng hóa.
Phải tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Vận tải hành khách tuyến cố định.
Thực hiện theo kế hoạch ngày 20 tháng 10 của Sở Giao thông Vận tải.
Chủ doanh nghiệp phải xét nghiệm cho tài xế phụ xe một tuần một lần.
Trừ trường hợp đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của tình hình COVID-19 trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Mặc dù tỉnh có những kịch bản, phương án thích ứng linh hoạt, an toàn với dịch bệnh.
Tuy nhiên, mọi người cũng không nên chủ quan, lơ là trong phòng chống dịch.
Kính mong quý vị khán giả hãy chú ý giữ gìn sức khỏe.
Tuân thủ nghiêm ngặt quy định 5K trong phòng chống dịch.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.